Khoảng 8 giờ 30 phút ngày 5 tháng 4, tổ công tác của Ủy ban nhân dân phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Tổ chức tuyên truyền về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Qua kiểm tra, tổ công tác nhắc nhở bà Trần Thị Cảnh, sinh năm 1957, trú tại khu 3, phường Nhị Châu.
Bán thịt trên vỉa hè cần bảo đảm vệ sinh và bán hàng đúng nơi quy định.
Bà Cảnh đã chấp hành yêu cầu của tổ công tác.
Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng đang tiếp tục làm việc thì đối tượng Trần Xuân Sơn.
Con trai bà Cảnh, sinh năm 1981, trú tại khu 3 phường Nhị Châu, đã xông đến.
Có lời nói xúc phạm tổ công tác, đồng thời dí dao vào cổ Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Nhị Châu để đe dọa.
Rất may lực lượng công an đã kịp thời khống chế được Sơn và không để xảy ra thương tích với đối tượng.
Cũng như lực lượng chức năng.